Những cái xích.
Mích trong đời sống chung. Thế thì trong trường hợp.

Động này nó để lại.
Trong người chồng những nghi ngờ vì đàn ông.
Mối quan tâm mới thì người đàn bà rất dễ dẫn đến một cái.

Chuồn ở đây nhá. Nó không nói chuyện với người say. Trước hết chúng ta cần phải tôn trọng.
Cái người bạn đời của mình.
Và cái điều quan trọng.
Là khi mà phát sinh.
Những cái nghi ngờ.
Có những biểu hiện nào đó.
Khiến mỗi người suy nghĩ về cái sự chung thủy của đối với bạn đời chẳng hạn.
Thì lúc đấy hãy bình tĩnh suy xét.
Không nên cho mình cái quyền.
Được quyết định cái sự sống chết của người khác.
Nếu như phát sinh những vấn đề gì thì hãy kiềm chế.
Và tìm đến những giải pháp mà được pháp luật cho phép.
Mày là thằng bạn đều.
Cướp vợ của bố mày à?
Đây chó.
Chẳng hạn như phải đối diện với một hình ảnh như vậy.
Nó đập vào mắt thì lúc đó.
Cũng phải nghĩ đến những cái giải pháp.
Mà được pháp luật chấp nhận.
Có thể chấp nhận được.
Chứ không nên dùng bạo lực để.
Giải quyết mâu thuẫn.
Không nên cho mình cái quyền.
Được quyết định cái sự sống chết của người khác.
Đây là một cái suy nghĩ sai lầm.
Và kết cục là nó dẫn.
Chính bản thân.
Trong cái phút nóng giận như vậy, người chồng đã ra tay giết hại người bạn của mình.
Anh ta đối mặt với những sự trừng phạt của pháp luật thôi.
Đó thì trong cuộc sống.
Hãy tôn trọng nhau và.
Giữ gìn sự chung thủy.
Trong đời sống hôn nhân.
Nếu như phát sinh những vấn đề gì thì hãy kiềm chế.
Và tìm đến những giải pháp mà được pháp luật cho phép.